Cụ thể, sau khi lấy thông tin tại Ủy ban nhân dân xã Phù Lỗ về việc hồ thủy lợi bị lấn chiếm, nhóm phóng viên đến ghi hình tại hiện trường, bất ngờ xuất hiện chiếc xe ô tô bán tải lao nhanh từ phía khu vực hồ thủy lợi về phía đoàn công tác, đâm vào chiếc máy quay phim của nhóm phóng viên đang tác nghiệp rồi bỏ đi thẳng.
Trước sự việc trên, nhóm phóng viên VTV đã trình báo đại diện chính quyền sở tại và cơ quan công an.
Công an huyện Sóc Sơn đang truy tìm tung tích người lái chiếc xe ô tô nói trên.
Trên cơ sở điều tra thu thập thông tin, cơ quan công an sẽ làm rõ lái xe cố tình hay vô ý điều khiển chiếc xe đâm hỏng máy quay phim của nhóm phóng viên.
Ông Phan Hữu Minh, trưởng ban kiểm tra Hội Nhà báo Việt Nam cho biết, kíp phóng viên của VTV đi làm nhiệm vụ cụ thể trên địa bàn, có đầy đủ công cụ, máy móc, giấy tờ chứng minh đủ điều kiện tác nghiệp.
Các cơ quan thực thi pháp luật cần nhanh chóng vào cuộc điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.